Loạt cổ phiếu bất động sản bị bán tháo với mức giá giảm sàn trong cả tuần qua.
Từ ngày mười đến ngày 14 tháng 1 năm 2022, do phản ứng dây chuyền từ vụ việc bán chui cổ phiếu FLC của ông Trịnh Văn Quyết.
Và vụ quay xe của Chủ tịch Tân Hoàng Minh, ông Đỗ Anh Dũng.
Hai sự kiện làm rúng động thị trường tuần qua là Chủ tịch tập đoàn FLC, ông Trịnh Văn Quyết.
Bán chui 74,8 triệu cổ phiếu và bị hủy kết quả giao dịch.
Phong tỏa tài khoản chứng khoán và Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh, ông Đỗ Anh Dũng.
Xin hủy kết quả đấu giá, chấp nhận bỏ cọc đối với lô đất vàng tại khu đô thị Thủ Thiêm, thành phố Hồ Chí Minh.
Những vụ việc trên đã khiến thị trường chứng khoán trao đảo trong cả tuần qua.
Trong đó, cổ phiếu bất động sản hứng chịu tác động mạnh nhất.
Nói đúng hơn, nhà đầu tư đã mua cổ phiếu bất động sản trước đó là những người chịu thiệt thòi lớn nhất.
Theo thống kê kết quả giao dịch tuần qua.
Việc các nhà đầu tư bán mạnh khiến hàng loạt cổ phiếu giảm sàn trong vài phiên trước khi có sự phục hồi nhẹ trong phiên cuối tuần.
Theo thống kê, một loạt đại gia bất động sản đã bị vạ lây khi tài sản hàng nghìn tỷ đồng bốc hơi.
Theo những cú phốt được tạo ra bởi bộ đôi Trịnh Văn Quyết và Đỗ Anh Dũng.
Đáng kể nhất là tỷ phú Phạm Nhật Vượng, người giàu nhất sàn chứng khoán Việt Nam.
Tài sản đã giảm 7,11 nghìn tỷ xuống còn 213 nghìn tỷ đồng trong tuần qua.
Sau khi cổ phiếu VIC giảm ba hai.
Ông Đỗ Anh Tuấn, Chủ tịch tập đoàn Sunshine, người giàu thứ ba trên sàn chứng khoán cũng bị bốc hơi.
Nghìn tỷ đồng từ việc cổ phiếu SSH của Sunshine Home giảm 6.
Hiện giá trị cổ phiếu SSH do ông Tuấn sở hữu trị giá 27.690 tỷ đồng.
Đóng góp phần lớn trong tổng tài sản trị giá 44.000 tỷ đồng của đại gia này.
Tiếp theo, tỷ phú Bùi Thành Nhơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Novaland.
Cũng đánh mất 1.800 tỷ đồng chỉ sau một tuần, còn 34.100 tỷ đồng, giảm 5% sau một tuần giao dịch.
Hiện ông Nhân đang đứng thứ 6 trong danh sách những người giàu nhất sàn chứng khoán.
Ông Nguyễn Văn Đạt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Bất động sản Phát Đạt.
Cũng ghi nhận tài sản giảm gần 400 tỷ đồng, còn 27.327 tỷ đồng, đứng thứ 8 trong danh sách các tỷ phú.
Một đại gia bất động sản khác là ông Nguyễn Văn Tuấn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng công ty Vilakera.
Tổng giám đốc tập đoàn Galaxy đánh mất hơn 1.000 tỷ đồng, tài sản còn 9.300 tỷ đồng.
Mức giảm này chủ yếu đến từ việc cổ phiếu GEX giảm 10%.
Hiện doanh nhân 8X này đang đứng thứ 15 trong danh sách các tỷ phú chứng khoán.
Bản thân ông Trịnh Văn Quyết, người tạo ra scandal chưa từng có tiền lệ trên thị trường chứng khoán.
Cũng chịu trận khi tổng tài sản giảm 1.400 tỷ đồng, còn 5.131 tỷ đồng.
Đứng thứ 32 trong danh sách những người giàu nhất sàn chứng khoán.
Ngoài những đại gia.
Nói trên, top 50 còn có những đại gia bất động sản khác như Đoàn Văn Bình.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn CEO, vị trí thứ 35.
Ông Nguyễn Hùng Cường, Phó Chủ tịch Công ty Cổ phần Phát triển Xây dựng, đứng vị trí thứ 37.
Chỉ trong vòng một tuần, giá trị tài sản của ông Đoàn Văn Bình đã giảm 1.500 tỷ đồng.
Còn 5.012 tỷ đồng sau khi cổ phiếu CEO giảm còn 71.100 đồng trên một CP.
Trong khi đó, giá trị tài sản của ông Nguyễn Hùng Cường giảm 1.050 tỷ đồng.
Còn 4.951 tỷ đồng sau khi cổ phiếu DIG đóng cửa tuần trước ở mức giá 96.600 đồng trên một CP.
Tốc độ trả giá rất nhanh và giá trị mỗi lần trả giá tiếp theo của một số nhà đầu tư có bước giá rất lớn.
Đó là nhận xét của chuyên gia khi nhắc tới các phiên đấu giá 4 lô đất Thủ Thiêm.
Sau thông tin Chủ tịch tập đoàn ông Tân Hoàng Minh viết tâm thư xin bỏ cọc gây xôn xao tuần qua.
Bất động sản Thủ Thiêm trở thành tâm điểm sự chú ý của dư luận.
Đặc biệt, khi nhìn lại phiên đấu giá 4 lô đất hôm ngày 10 tháng 12 năm 2021.
Có thể thấy ông chủ Tân Hoàng Minh bạo tay trả 2,44 tỷ đồng cho một mét vuông đất Thủ Thiêm.
Nhưng các doanh nghiệp chúng đấu giá ba khu đất còn lại cũng rất bạo chi.
Nhận định về các phiên đấu giá 4 lô đất, lãnh đạo Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm cho rằng.
Đây là cuộc đấu giá các lô đất có giá trị lớn nhất cho đến thời điểm hiện nay.
Với giá trúng đấu giá lên đến 37.346 tỷ đồng.
Gấp hơn 7 lần giá khởi điểm đấu giá.
Có thể thấy, trong số các lô đất nêu trên, giá trị lô đất Chủ tịch Tân Hoàng Minh vừa xin bỏ cọc trả lớn gấp 2,5.
Đến 5 lần các lô đất còn lại nếu phân bổ theo mét vuông.
Tuy nhiên, nếu tính toán dựa trên chi phí đất phân bổ cho mỗi căn hộ.
Thì có thể thấy ông Dũng chưa phải là người bão chi nhất.
Lô đất mà ông Dũng trúng đấu giá có số lượng căn hộ được phép xây dựng lớn nhất.
Tốc độ trả giá rất nhanh và giá trị mỗi lần trả giá của một nhà đầu tư có bước giá rất lớn.
Và nhận xét về các phiên đấu giá đất vàng Thủ Thiêm của ông Lê Hoàng Châu.
Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Tp hcm.
Đề cập đến lô đất 312 mà Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh xin bỏ cọc.
Ông Châu cho biết mức giá cách biệt lên đến 700 tỷ đồng.
Một số nhà đầu tư không thể chen vào trả giá được.
Bởi lẽ lần trả giá tiếp theo có giá trị quá cao, vượt ngoài tính toán của các nhà đầu tư này.
Nên chỉ từ 0 đến 13 nhà đầu tư đã trả giá được trong mỗi phiên đấu giá.
Cũng theo ông Châu, ngay cả một số tập đoàn doanh nghiệp bất động sản lớn tham gia đấu giá.
Cũng như không kịp trả giá lần nào, trong lúc có công ty chung đấu giá chỉ là doanh nghiệp tầm trung.
Hoặc mới thành lập được một vài năm, thậm chí vừa mới thành lập.
Kết quả các cuộc đấu giá lô đất Thủ Thiêm với giá đất chúng đấu giá có thể đã bị đẩy lên mức quá cao.
So với giá trị thực tại ở thời điểm hiện tại, có thể không có lợi cho sự phát triển ổn định.
Bền vững của thị trường bất động sản, ông Châu nhận định.
Trao đổi với Dân Trí, ông Nguyễn Quốc Anh, Phó Tổng Giám đốc bất động sản.com.vn cho rằng.
Sau việc xin bỏ cọc của Tân Hoàng Minh, khả năng thị trường bất động sản Thủ Thiêm sẽ hạ nhiệt trong thời gian ngắn hạn.
Theo vị này, thời gian trầm lắng có thể khoảng vài tháng, thị trường chuyển đổi sang giai đoạn nghe ngóng.
Còn hạ sâu thì rất khó vì khu vực này có vị trí rất đẹp, ông Quốc Anh nói.
Trước đó, chiều ngày 11 tháng 1, đại diện tập đoàn Tân Hoàng Minh đã xác nhận ông Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã gửi tâm thư xin chấm dứt hợp đồng mua lô đất đấu giá thuộc khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Giải thích việc đơn phương chấm dứt hợp đồng, ông Dũng cho biết là để nhằm bảo đảm một phần ổn định thị trường kinh doanh bất động sản.
Lợi ích của tập thể, của xã hội lên trên.
Trong thư, ông Dũng khẳng định sau khi đấu giá chúng, ông và tập đoàn lắng nghe rất nhiều dư luận xã hội.
Và thấy rằng kết quả chúng đấu giá cao như vậy có thể dẫn đến hệ lụy không tốt.
Đặc biệt sau khi tiếp nhận ý kiến của Bộ trưởng Bộ Tài chính tại kỳ họp bất thường Quốc hội vừa qua.
Việc xin bỏ cọc trên của Tân Hoàng Minh đang gây ra những quan điểm trái chiều.